Nhằm chia sẻ khó khăn, mang đến những phần quà ý nghĩa cho đồng bào nghèo vào dịp Tết.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã công bố chương trình quà Tết tặng đồng bào nghèo.
Với tổng trị giá lên tới 20 tỷ đồng. Đây là năm thứ 12 liên tiếp BIDV thực hiện chương trình này.
Tiếp nối chương trình trao tặng quà Tết được thực hiện thường niên liên tục từ năm 2009, Tết Canh Tý 2020.
Công đoàn Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã phát động phong trào.
Quyên góp 40.000 suất quà Tết trị giá 20 tỷ đồng trao cho người nghèo ở các địa phương trong cả nước.
Cũng trong dịp này, giải chạy nụ cười BIDV Tết ấm cho người nghèo đã diễn ra thành công.
Thu hút được 609 đội với hơn 36.000 người tham gia, với thông điệp triệu trái tim chung nhịp chạy.
Toàn bộ những người tham gia giải đã chạy được gần 1,8 triệu km, qua đó đóng góp trên 5,8 tỷ đồng.
Trong tổng số 20 tỷ đồng tặng quà Tết cho đồng bào nghèo trên khắp mọi miền đất nước.